Thưa quý vị, tình hình dịch bệnh COVID-19 ở Hà Nội vẫn đang có những diễn biến mới phức tạp.
Vì vậy, ngày 1 tháng 8, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã có công điện hỏa tốc số 17.
Về việc thực hiện các biện pháp cấp bách phòng chống dịch covid mười chín.
Trong đó yêu cầu tuyệt đối không để người dân di chuyển ra ngoài địa bàn thành phố.
Trong thời gian giãn cách xã hội, trừ những người được chính quyền cho phép.
Hiện tại 23 chốt kiểm soát cửa ngõ tại Hà Nội đã tăng cường công tác kiểm soát chặt chẽ.
Lượng người, xe ra khỏi Hà Nội nhằm đảm bảo tuyệt đối các yêu cầu phòng chống dịch.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại một điểm chốt ngay trong sáng ngày hôm nay.
Tại chốt kiểm dịch số 5, điểm giao giữa Hà Nội đi các tỉnh Bắc Giang, Bắc Ninh.
Hiện tổ công tác đã bố trí thêm một điểm kiểm soát người dân phương tiện ở làn đường đi ra Hà Nội.
Trong sáng ngày hôm nay, nhiều trường hợp người dân không xuất trình đủ giấy tờ cần thiết.
Đã buộc phải quay đầu quay trở lại thành phố.
Cái này anh quay lại cái chỗ mà nơi địa phương, cái chỗ mà anh vừa đi ấy, anh xin cái xác nhận của địa phương là.
Khi nào người ta xác nhận sau có giấy tờ đầy đủ thì quay lại đây thì tôi xem xét.
Giấy tờ này chưa đủ là không qua được đâu.
Đối với người dân thì khi mà không được đi qua chốt.
Phải quay đầu thì cũng rất là bức xúc và cũng là muốn biết là.
Lý do tại sao mà hôm qua qua được thì hôm nay lại không đi được.
Thì chúng tôi cũng kiên trì giải thích cho người ta và cũng trao đổi với người ta.
Thì người ta biết là cùng với cả các cấp lãnh đạo, cùng với nhà nước, với chính quyền.
Để chung tay đẩy lùi dịch bệnh và mọi người cũng vui vẻ và chấp nhận thôi.
Các phương tiện thuộc luồng xanh, xe đi công tác vẫn được ra khỏi Hà Nội.
Nếu cung cấp đầy đủ giấy tờ và quét mã QR code đúng.
Còn tất cả các phương tiện còn lại như xe máy, ô tô con, xe tải.

Nếu đi ra khỏi thành phố, bắt buộc phải chứng minh được đầy đủ giấy tờ theo quy định.
Công điện của Ủy ban nhân dân tp Hà Nội cũng chỉ rõ.
Chủ tịch ubnd các quận, huyện, thị xã phải chịu trách nhiệm trước Chủ tịch ubnd thành phố.
Nếu để người dân tự ý di chuyển ra khỏi địa phương mình.
Vì vậy, tại 23 chốt kiểm soát cửa ngõ tại Hà Nội, công tác hướng dẫn phân luồng.
Cũng như kiểm soát chặt chẽ việc người dân ra khỏi thành phố được đặt ra những yêu cầu cao hơn.
Thực hiện cái ý kiến chỉ đạo của.
Ban giám đốc thành phố.
Ban chỉ huy phòng cảnh sát giao thông.
Thì chúng tôi.
Thực hiện cái việc kiểm soát người ra vào thành phố là.
Quyết liệt theo cả chiều ra và chiều vào.
Những trường hợp mà không đủ điều kiện.
Và không có giấy đi đường.
Thì chúng tôi đều yêu cầu là.
Quay trở lại thành phố đối với chiều ra ở thành phố.
Thưa quý vị, trong những ngày vừa qua.
Thì hàng chục trường hợp người dân khi ra khỏi thành phố Hà Nội.
Thì đều được các lực lượng chức năng tại các tổ kiểm soát dịch.
Yêu cầu quay trở lại thành phố.
cùng với việc thực hiện nghiêm các biện pháp năm k